Cho được cái an toàn thực phẩm. Nhờ có chương trình xây dựng nông thôn mới, những năm qua, người dân huyện Bình Chánh được tiếp cận với phương thức làm nông nghiệp hiện đại.
Huyện cũng đã hình thành được một số vùng chuyên canh cây trồng cho năng suất cao và đòi hỏi kỹ thuật tiên tiến như trồng hoa lan ở Quy Đức, mai vàng ở xã Bình Lợi, Tân Kiên và nuôi cá kiển ở Tân Nhật.
Các hợp tác xã sản xuất rau an toàn theo quy trình tiêu chuẩn VietGAP cũng hình thành ở các xã và hoạt động khá hiệu quả.
Xã viên được hướng dẫn các kỹ thuật canh tác, sản xuất an toàn và được bao tiêu sản phẩm.
Nhờ đó, nhiều hộ nông dân trở thành hộ sản xuất giỏi, tiêu biểu của nền nông nghiệp đô thị hiện đại. 2 năm trở về đây coi như là cái hợp tác xã cũng có cái nhà tài trợ của ADB châu Á đến đây để tài trợ cho bà con. Là lúc trước bà con là lầy lội không có đi tới đi lui, rồi giàn lưới á thì nhà tài trợ cho bà con cũng rất mừng. Đường xá thì lúc trước xe chạy không, xe Honda mà tải đồ ra không được, rồi đi bộ khiêng gánh rồi.